Tại Bệnh viện Đà Nẵng, sau hơn 3 năm triển khai, kỹ thuật trao đổi oxy qua màng ngoài cơ thể.
Gọi tắt là ECMO, thì đã có đến hơn 70% số bệnh nhân có biến chứng nhịp chậm.
Rối loạn nhịp tim, suy tim đã được cứu thành công.
Chính nhờ bước tiến này mà tỷ lệ bệnh nhân tử vong do biến chứng chỉ còn khoảng 30%.
Thay vì trước đây là 100%.
Đây là một trong số 45 bệnh nhân may mắn được cấp cứu bằng kỹ thuật trao đổi oxy qua màng ngoài cơ thể.
ECMO tại khoa hồi sức tích cực và chống độc Bệnh viện Đà Nẵng.
Kể từ khi triển khai vào tháng 4 năm 2015 đến nay.
Ban đầu người bệnh chỉ bị cảm cúm, sổ mũi tức ngực, lên cơn khó thở.
Nhưng biến chứng nhịp chậm, rối loạn nhịp đã diễn tiến rất nhanh.
Khiến bệnh nhân choáng váng, suy tim và tim ngừng đập.
Ekip bác sĩ đã nhanh chóng xử trí bằng kỹ thuật trao đổi oxy qua màng ngoài cơ thể.
Để giành lại sự sống cho người bệnh.
Mặc dù chi phí cho một ca cấp cứu này có thể lên đến hơn 300 triệu đồng.
Vượt xa khả năng chi trả của người bệnh.
Nhưng các y bác sĩ xác định cứu người là nhiệm vụ cấp thiết.
Theo bác sĩ chuyên khoa 2 Võ Duy Trinh.
Trưởng khoa hồi sức.
Tích cực và chống độc Bệnh viện Đà Nẵng.
Kỹ thuật trao đổi oxy qua màng ngoài cơ thể ECMO.
Là kỹ thuật hồi sức chuyên sâu sử dụng tuần hoàn và trao đổi khí ngoài cơ thể.
Để hỗ trợ chức năng sống tạm thời cho cơ thể.
Trong khi chờ phục hồi cơ quan bị tổn thương là tim hoặc phổi.
Với quá trình theo dõi và chăm sóc đặc biệt.
Sau khoảng 7 đến 10 ngày.
Phần lớn các bệnh nhân được cấp cứu có thể hồi phục hoàn toàn.
Và trở lại sinh hoạt bình thường.
Việc cấp cứu thành công hơn 70% trường hợp.
Bệnh nhân bị nhồi máu cơ tim, viêm cơ tim cấp.
Có biến chứng sốc tim và dối loạn nhịp tim nguy hiểm.
Nhờ kỹ thuật trao đổi oxy qua màng ngoài cơ thể ở Bệnh viện Đà Nẵng.
Đã khẳng định trình độ chuyên môn cao của đội ngũ y bác sĩ của bệnh viện.
Trong việc cập nhật và ứng dụng kỹ thuật y học hiện đại.
Mở ra nhiều khả năng mới trong việc tiếp tục triển khai các kỹ thuật tiên tiến.
Để kịp thời cứu chữa người bệnh.